Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm nay, bão số 6 đã bắt đầu ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, gây gió mạnh và mưa lớn.
Vào khoảng 17 giờ chiều nay, vị trí tâm bão vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc, 110,4 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km, đi vào đất liền các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 11 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,9 độ Vĩ Bắc, 108,8 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh Nam Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 10.
Trước diễn biến phức tạp và khó lường của cơn bão số 6, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Khẩn trương tham gia ứng phó với bão, góp phần ngăn ngừa, hạn chế thiệt hại xảy ra.
Tại khu vực neo đậu tàu thuyền tránh chú bão ở phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Tổ công tác của công an phường luôn có mặt tại đây để tham gia cùng với hàng trăm ngư dân ứng phó với bão.
Tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng công an cũng đã kịp thời phát hiện và tham gia dọn dẹp các chướng ngại vật trên đường.
Đảm bảo phương tiện tham gia giao thông thông suốt và an toàn.
Công an tỉnh Khánh Hòa bên cạnh việc bố trí ứng trực 100% quân số, nhiều tổ công tác cũng đã được điều động xuống các địa bàn sung yếu.
Để hỗ trợ nhân dân theo đúng phương châm 4 tại chỗ.
Đến chiều tối ngày hôm nay, với sự nỗ lực tham gia của cán bộ chiến sĩ công an, công tác ứng phó với bão số 6 ở tất cả các địa phương đã hoàn tất.
Cán bộ chiến sĩ vẫn có mặt tại địa bàn cho đến khi cơn bão đi qua để sẵn sàng hỗ trợ cho nhân dân, đảm bảo an toàn khi bão đến.
Trong khi đó, Bộ Giao thông Vận tải vừa có công điện khẩn gửi các đơn vị liên quan về ứng phó với cơn bão số 6 tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 6 để chủ động phòng tránh.
Đài thông tin Duyên Hải thường xuyên cập nhật, xử lý thông tin và thông báo kịp thời diễn biến, hướng đi của cơn bão cho tàu thuyền biết để chủ động phòng tránh, thoát ra khỏi hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam chủ động tập trung vật tư, thiết bị và nhân lực để chủ động khắc phục hậu quả do mưa bão gây ra trên các tuyến quốc lộ.
Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam kịp thời sửa chữa, bổ sung phao tiêu, biển báo bị hư hỏng do mưa bão gây ra, kiểm kê, rà soát phương tiện phục vụ công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, đảm bảo sẵn sàng ứng cứu.
Các sở ban ngành tiến hành khắc phục sự cố do mưa bão gây ra, phân luồng đảm bảo giao thông, khắc phục hậu quả bước 1 trên các quốc lộ, ủy, thác và địa phương.
Một vụ vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát.
Kinh tế phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên và đội quản lý thị trường số 1 phát hiện bắt giữ.
Từ nguồn tin của quần chúng nhân dân, lực lượng chức năng đã tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô do tài xế Lê Bửu Thắng, trú tại thành phố Đông Hòa, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Qua kiểm tra trên xe vận chuyển hơn 5.000 chai bia, 4.000 kg đường tinh luyện và hơn 1.000 chai sữa nước Ensure không có hóa đơn chứng từ.
Tài xế khai nhận vận chuyển số hàng hóa này vào tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, đồng thời thu giữ toàn bộ số hàng hóa trên để xử lý.